Tại Hà Nội, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam đã phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương tổ chức lễ tôn vinh và trao danh hiệu.
Nông dân Việt Nam xuất sắc năm 2019. Sự kiện được tổ chức nhân kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam.
Tham dự lễ tôn vinh có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đại diện các bộ.
Ban ngành trung ương và 63 nông dân Việt Nam có thành tích tốt trong xây dựng và phát triển nông nghiệp nông thôn.
Tại lễ tôn vinh, 63 nông dân xuất sắc được chia làm 5 nhóm với 5 lĩnh vực là kinh doanh dịch vụ và trang trại.
Trồng trọt, chăn nuôi và thủy sản, sáng chế giải pháp kỹ thuật nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới.
Đây là năm thứ bảy liên tiếp chương trình được thực hiện, thu hút được sự quan tâm của hàng triệu hội viên.
Nông dân trong cả nước hưởng ứng tham gia. Chương trình đã góp phần lan tỏa tới đông đảo hội viên.
Nông dân cả nước, có sức cuốn hút, thúc đẩy góp phần làm phong trào nông dân thi đua sản xuất kinh doanh giỏi.
Giúp nhau làm giàu và giảm nghèo bền vững, nông dân tham gia xây dựng nông thôn mới trong nông dân ngày càng phát triển mạnh mẽ.